Cùng ngày, Liên minh châu Âu EU thông báo gia hạn thêm một năm lệnh trừng phạt đối với Belarus.
Chủ yếu liên quan tới chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Hội đồng châu Âu, cơ quan đại diện cho 27 quốc gia thành viên EU, cho biết các biện pháp trừng phạt này.
Đã được gia hạn đến ngày 28 tháng 2 năm 2024.
Kể từ tháng 8 năm 2020, EU đã áp đặt một số vòng trừng phạt nhằm vào Tổng thống Belarus.
Cùng 194 chính khách khác.
Ngoài ra, lệnh trừng phạt cũng nhằm vào 34 thực thể của Belarus.